Do diễn biến bất thường của thời tiết và tình trạng nước biển dâng, tỉnh Cà Mau đang lên kế hoạch di rời, bố trí lại dân cư ven sông, kênh rạch giai đoạn 2019-2020, định hướng đến năm 2030.
Hiện Cà Mau có khoảng 6.700 hộ dân cần được di rời đến nơi ở mới, tập trung ở vùng ven biển của các huyện U Minh, Trần Văn Thời, Phú Tân, Nam Căn, Ngọc Hiển, Đầm Dơi.
Tỉnh sẽ ưu tiên di rời hơn 1.000 hộ dân bị mất nhà cửa chuyển đến nơi ở mới, đồng thời bố trí lại nơi ở cho hơn 3.000 hộ dân ven sông tại các khu vực có mức độ sạt lở nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Bên cạnh đó, Cà Mau có hơn 2.500 hộ dân trú ở khu vực ven sông, kênh rạch với mức độ sạt lở bình thường và khu vực có nguy cơ bị ngập lũ cũng cần được di rời.